Để khai thác tiềm năng lớn trong phát triển nuôi thủy sản trên biển, ngành thủy sản Khánh Hòa định hướng nghề nuôi theo hướng công nghiệp, áp dụng công nghiệp nuôi kiểu Na Uy.
Tuy nhiên, trở ngại lớn đối với việc áp dụng lồng nuôi theo công nghệ Na Uy là chi phí đầu tư lớn nên chỉ doanh nghiệp mới có thể áp dụng.
Để áp dụng vào quy mô hộ gia đình, trong thời gian tới, Trung tâm Khuyến nông tỉnh Khánh Hòa sẽ lắp đặt nuôi thử nghiệm mô hình nuôi biển theo công nghệ lồng Na Uy nhưng sử dụng vật liệu sản xuất trong nước, giá thành đầu tư lồng sẽ giảm còn khoảng 150 đến 200 triệu đồng một lồng so với sử dụng lồng nuôi của Na Uy có giá từ.
Lồng nuôi này được đánh giá là thích hợp với quy mô hộ gia đình và có thể chịu được gió bão lớn.
Trước mắt, ngành nông nghiệp tỉnh Khánh Hòa sẽ khuyến khích ngư dân phát triển nuôi biển theo hướng công nghiệp, chuyển đổi công nghệ lồng nuôi từ lồng gỗ truyền thống sang vật liệu mới, áp dụng công nghệ quy trình nuôi mới để phát triển bền vững lợi thế nuôi biển của địa phương.